các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bất ngờ kiểm tra căn nhà tại ấp Hiếu Hòa A, xã Hiếu Nhơn, huyện Vũng Liêm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện nhiều đối tượng tụ tập lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Bắt giữ được 4 đối tượng có liên quan.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ một bộ dụng cụ dùng để lắc tài xỉu.
Tiền trên chiếu bạc là 88 triệu 600 ngàn đồng.
Kiểm tra trên người nhóm đối tượng thu giữ thêm số tiền trên 200 triệu đồng và năm điện thoại di động.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế và buôn lậu công an tỉnh Bắc Giang.
Vừa phát hiện và bắt giữ hai đối tượng có hành vi tàng trữ vận chuyển trái phép hàng trăm kg pháo nổ.
Hai anh em gồm Lê Đức Thông và Lê Đức Tin cùng chú tại huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Bị bắt quả tăng khi đang vận chuyển 377 kg pháo nổ loại pháo dây.
Khám xét khẩn cấp tại nhà mẹ đẻ của Thông, thu giữ thêm 354 kg pháo nổ.
Tại cơ quan công an, Thông khai nhận.
Số pháo trên được Thông thu mua từ một người lạ để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Sapa tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ Châu A Giàng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Châu A Giàng khai nhận vào đêm ngày 29 tháng 5.
Lợi dụng sự thiếu cảnh giác của chủ phương tiện, Giang đã trộm cắp một xe mô tô.
Tại khu vực phường Sapa đến cất giấu tại khu vực đền Mẫu.
Tiếp đó, Giang trộm cắp chiếc xe mô tô.
Thứ hai mang đến cất giấu tại sân vận động thị xã Sapa để tìm cách tiêu thụ.
Điều đáng nói, Châu A Giàng là đối tượng đang được tại ngoại.
Chờ thi hành bản án 7 tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản từ trước đó.
Với hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Nguyễn Văn Nhí vừa bị công an xã Hòa Bình, huyện Trợ Mới, tỉnh An Giang.
Mời lên làm việc để xử lý vi phạm.
Trước đó, Nguyễn Văn Nhí cùng với gia đình đến công an xã Hòa Bình.
Báo về việc bị năm đối tượng đi trên ba xe mô tô chặn đầu xe, hành hung và cướp đi xe mô tô.
Sau khi xác minh và thu thập các chứng cứ liên quan đến vụ việc.
Cơ quan công an xác định không có dấu hiệu tội phạm.
Nhí khai nhận do không có xe đem về nhà, sợ gia đình la mắng nên đã dựng hiện trường.
Và báo tin giả mình bị cướp tài sản đến cơ quan công an.
Vào tối ngày 30 tháng 5, một phụ nữ đang điều khiển ô tô qua một giao lộ.
Trên phố Nhân Hòa, Hà Nội thì xảy ra va chạm với một người phụ nữ khác.
Đang đi xe máy điện và sau đó thì đã xảy ra cãi vã.
Người phụ nữ đi xe máy điện gọi hai người đàn ông khác đến hiện trường vụ va chạm.
Ngay khi vừa tới hiện trường, lời qua tiếng lại, một trong hai người đàn ông tiến tới.
Tát mạnh vào mặt người phụ nữ đi xe ô tô, sau đó đạp vào người nạn nhân.
Hình ảnh từ camera hành trình của ô tô cho thấy hai người đàn ông có dấu hiệu.
Hành hung nữ tài xế ô tô. Vụ việc chỉ dừng lại khi người dân tiến tới can ngăn.
Sau vụ việc, nữ tài xế ô tô đã lên công an phường Nhân Chính, Hà Nội trình báo.
và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh hai mươi
20 h. Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.